Do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh có cường độ mạnh, trong 3 ngày trở lại đây.
Nhiệt độ tại Tuyên Quang chỉ dao động từ 8 đến 10 độ C. Thời tiết rét đậm rét hại kéo dài đã gây.
Ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe và cuộc sống của người dân, đặc biệt là người già và trẻ em nhỏ.
Khiến cho nhiều người phải nhập viện.
Khoa nhi của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang trong những ngày gần đây đều chật kín các giường.
Bệnh do thời tiết giá lạnh, số lượng bệnh nhân nhập viện tăng cao. Hiện nay.
Khoa nhi đang có 135 bệnh nhân phải điều trị nội trú, vượt 35 bệnh nhân so với chỉ tiêu giường bệnh.
Và tăng gần gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái. Theo các bác sĩ, phần lớn trẻ nhập viện trong.
Đợt rét này chủ yếu thuộc hai nhóm bệnh chính: tiêu chảy do virus rota và nhiễm khuẩn đường hô hấp.
Do virus, thường gặp ở trẻ em dưới 2 tháng tuổi. Đặc biệt trong những ngày thời tiết rét đậm rét hại.
Thì số bệnh nhân mắc bệnh nặng có phần tăng hơn trong những ngày bình thường.
Cháu bị ho, xong là cháu vào viện được 5 hôm rồi ạ. Bác sĩ kết luận bảo là cháu bị viêm phổi ạ.
Đối với những trẻ nhỏ thì khuyến cáo các bà mẹ là nên để trẻ ở một cái môi trường mà đủ ấm nhưng mà phải thoáng.
Thứ hai là phải tăng cường cho trẻ bú mẹ, đặc biệt đối với những trẻ mà đang trong giai đoạn mà.
Trong thời kỳ nuôi con bằng sữa mẹ.
trong điều kiện này trẻ nhập viện được năm hôm rồi ạ
Thời tiết khắc nghiệt như hiện nay, trẻ em và người cao tuổi là hai đối tượng dễ bị nhiễm bệnh nhất.
Vì sức đề kháng yếu, cơ thể mẫn cảm với thời tiết.
Do đó, không chỉ có khoa nhi mà tại khoa nội tổng hợp của Bệnh viện Đa khoa Tuyên Quang.
Số bệnh nhân phải nhập viện cũng tăng cao.
Trong thời gian vừa qua thì thời tiết thay đổi lạnh đột ngột.
Bệnh nhân vào khoa mình rất là đông, tăng nhiều.
Chủ yếu là các bệnh về phổi, đặc biệt là các bệnh nhân bệnh phổi.
Tắc nghẽn mãn tính nên là các cụ, các bệnh nhân vào nhiều.
Để bảo vệ sức khỏe của trẻ em và người cao tuổi trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt như hiện nay.
Các bác sĩ lưu ý các phụ huynh có con nhỏ và người cao tuổi cần quan tâm giữ gìn sức khỏe.
Khi có dấu hiệu mắc bệnh, phải đưa bệnh nhân đến ngay các cơ sở y tế gần nhất.
Để khám và chữa bệnh, không tự ý mua thuốc điều trị.